Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết đến 6 giờ sáng nay ngày 19 tháng 4.
Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới, đánh dấu tròn 3 ngày không có ca mắc mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta hiện nay là 268 ca.
Trong ngày 18 tháng 4 đã có thêm 3 bệnh nhân nước ngoài được công bố khỏi bệnh.
Đưa số bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh tại Việt Nam lên 201 người.
Cả nước hiện còn 67 trên 268 bệnh nhân đang được điều trị tại 11 cơ sở khám chữa bệnh.
Trong đó có 3 bệnh nhân nặng, số còn lại đều có sức khỏe ổn định.
Singapore đang phải nỗ lực ứng phó với làn sóng thứ hai của dịch bệnh COVID-19.
Khi trong tuần này đã hai lần ghi nhận mức tăng kỷ lục mới trong vòng 24 giờ qua.
Chỉ tính riêng trong ngày hôm qua, 18 tháng 4, Singapore đã ghi nhận thêm 942 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó phần lớn là người lao động nhập cư.
Trong số 942 ca mắc mới trong ngày 18 tháng 4 tại Singapore, Bộ Y tế nước này cho biết.
Hầu hết các trường hợp đều nằm trong các lao động nhập cư phải sống ở các khu nhà ở chật hẹp.
Chỉ có 14 ca mắc ở trong nhóm cư dân và người dân thường trú ở Singapore.
Với tình hình người lao động nhập cư hiện chiếm đến 60% tổng số ca mắc COVID-19 tại Singapore.
Đảo quốc này đang tập trung đẩy mạnh dập dịch trong các khu nhà dành cho lao động nhập cư.
Và theo thống kê, Singapore có khoảng 320.000 lao động nhập cư từ nước ngoài.
Và nhóm người này đa phần phải sống trong điều kiện rất hạn chế.
Những lao động này tới từ khắp nơi ở châu Á và phần lớn làm việc trong lĩnh vực xây dựng.
Các ca nhiễm bệnh tăng vọt đã khiến cho Singapore chỉ đứng sau Indonesia.
Về số ca mắc covid mười chín ở Đông Nam Á.
Tuy nhiên thì Singapore chỉ có 5,6 triệu dân so với 226 triệu dân của Indonesia.
Và diện tích của quốc đảo Sư Tử còn nhỏ hơn.

vào ngày mười bảy tháng tám singapore đã đánh giá ca mắc covid mười chín ở đông nam á
Các quan chức Italia khẳng định nước này đã ngăn chặn một cách hiệu quả dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp COVID-19 lây lan xuống các vùng nghèo hơn ở phía Nam.
Những nơi ít chuẩn bị cho đại dịch hơn là vùng giàu có ở phía Bắc.
Được coi là quốc gia tâm dịch tại châu Âu, Italia hiện ghi nhận gần 22.800 ca tử vong vì dịch bệnh.
Chỉ đứng thứ hai thế giới sau Mỹ.
Tuy nhiên, may mắn là ở Italia, dịch bùng phát chủ yếu ở những tỉnh.
Giàu có phía Bắc, nơi có hệ thống y tế vững chắc hơn nhiều so với vùng phía Nam.
Trước đó, thì Thủ tướng Italia Giuseppe Conte đã cảnh báo nước này có thể chiến thắng dịch bệnh được hay không.
Phụ thuộc vào hiệu quả công tác kiềm chế tại vùng tâm dịch ở phía Bắc.
Và hiện chính phủ Italia đang xem xét khả năng nới lỏng dần các biện pháp hạn chế.
Công bố các kế hoạch triển khai một ứng dụng trên điện thoại di động.
Rút theo dấu tiếp xúc với người bệnh để ngăn chặn dịch lây lan trên diện rộng.
Việc nối lại hoạt động kinh doanh.
Ở mức nào sẽ tùy thuộc vào số ca tử vong và hồi phục được công bố trong những ngày tới.